Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 24 giờ tới, Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh khô.
Kết hợp với trường gió Tây Bắc khô trên mực 5.000 m.
Vì vậy, đêm và sáng trời quang mây sẽ xảy ra quá trình phát xạ.
Khiến nhiệt độ về đêm và sáng vẫn giảm sâu với cảm giác rét buốt.
Nhiệt độ lúc này từ 10 đến 13 độ, vùng núi 6 đến 9 độ và vùng núi cao có nơi dưới 4 độ.
Đáng lưu ý là hiện tượng sương mù sẽ xuất hiện nhiều nơi, đặc biệt ở các tỉnh vùng núi.
Vì vậy nếu lưu thông vào thời điểm này, quý vị luôn nhớ kiểm tra các thiết bị còi, đèn chiếu sáng.
Ban ngày, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức 21 hai mươi bốn độ, độ ẩm trưa chiều giảm thấp chỉ từ 35.
Với các tỉnh Trung Bộ, dự báo trong ngày mai sẽ bước vào giai đoạn giảm mưa.
Chỉ còn xảy ra giải rác tại Trung và Nam Trung Bộ.
Ban ngày có nắng trở lại, nhiệt độ về đêm và sáng vẫn ở ngưỡng rét.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ và lạnh ở các tỉnh Trung Trung Bộ.
Ban ngày, nhiệt độ cao nhất ở hai khu vực này giao động từ 22 đến 25 độ và 25 đến 28 độ.
Một số nơi ở Nam Trung Bộ như Ninh Thuận, Bình Thuận có thể tăng lên ngưỡng 29 ba mươi độ.
Với sự hoạt động mạnh và dồn sâu xuống của gió đông bắc tầng thấp.
Nên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai sẽ tiếp tục duy trì nhiệt độ thấp vào đêm và sáng.
Đồng thời các khu vực này cũng bước vào giai đoạn giảm mưa, ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày tại các tỉnh Tây Nguyên.

Còn khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là 28 ba mươi một độ.
Trên biển, vùng biển Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, không mưa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Vùng biển Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Mưa rông còn duy trì trong thời đoạn khoảng 2 ba ngày sau đó.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá mức 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có sương nhẹ, ngày nắng, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 10 đến 24 độ.